Nhân kỷ niệm 60 năm ngày mở tuyến đường 12B, ngày 15 tháng 3, tỉnh đoàn Hòa Bình đã tổ chức lễ khởi công xây dựng công trình biểu tượng thanh niên xung phong đường 12B Hòa Bình tại ngã ba Dốc Cun, nơi khởi đầu của tuyến đường thuộc xã Thu Phong, huyện Cao Phong.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi năm 2019 với chủ đề Năm thanh niên tình nguyện, thiết thực chào mừng kỷ niệm 60 năm thanh niên xung phong xây dựng xã hội chủ nghĩa, mở đường chiến lược 12B Hòa Bình, 15 tháng 3 năm 1959, 15 tháng 3 năm 2019.
Công trình biểu tượng thanh niên xung phong đường 12B Hòa Bình với mục đích ghi nhớ công lao, lưu giữ dấu ấn của lực lượng thanh niên xung phong mở đường 12B, đồng thời thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Qua đó giáo dục truyền thống cách mạng, lòng yêu quê hương đất nước cho thế hệ trẻ hôm nay. Hoàn thành cái công trình biểu tượng thì sẽ có những cái thông tin để bất kỳ một du khách nào đi qua đây thì cũng có thể là có những cái thông tin rất là sơ bộ, cơ bản về cái sự đóng góp của lực lượng thanh niên xung phong mở đường 12B và thông qua các cái.
Chi đoàn cũng như là các cái kênh thông tin của tỉnh đoàn Hòa Bình, chúng tôi sẽ tuyên truyền đến thế hệ trẻ trong toàn tỉnh cái ý nghĩa cũng như là cái tầm vóc lớn lao, ghi nhận cái tri ân cái sự đóng góp hy sinh to lớn của các thế hệ thanh niên xung phong mở đường.
12B. Bác thấy rất rất xúc động vì là bây giờ cuộc đời các bác thì còn sống nhưng mà các đồng chí đã hy sinh rồi, cho nên bác thấy rất là được lên này là rất hạnh phúc.
Chúng tôi chỉ mong con cháu chúng tôi, nghĩa là có thể là học tập cái tinh thần chịu đựng gian khổ.
Khắc phục khó khăn, không kêu ca, không phàn nàn, không công thần, mà chỉ cần là học tập cho giỏi, cống hiến cho đất nước, cho xã hội thật nhiều.
Và không làm là luôn luôn nhớ đến công ơn của cha ông đã làm nên lịch sử cho đất nước.
Công trình biểu tượng thanh niên xung phong đường 12B Hòa Bình là công trình kiến trúc được xây dựng trên diện tích khoảng 2.000 m hai.
Với tổng mức đầu tư khoảng 300 triệu đồng từ nguồn vốn vận động xã hội hóa và đóng góp của đoàn viên thanh niên tỉnh Hòa Bình.
Dự kiến công trình sẽ hoàn thành trước tháng 12 năm 2019.